Nếu biết tận dụng, rác thải cũng có thể được coi là một nguồn tài nguyên hữu ích.
Ngay cả đối với rác thải điện tử.
Theo thống kê của Viện Công nghệ Môi trường.
Mỗi người Việt Nam thải ra 1 kg rác thải điện tử mỗi năm.
Hãy theo dõi những bước đi đầu tiên trong công cuộc khai thác, tận dụng rác điện tử.
Được triển khai tại Hà Nội và một số thành phố lớn trên cả nước trong phóng sự sau đây.
Ông Trần Văn Dũng đã gắn bó với chiếc đài này bao nhiêu năm nay.
Đó là chiếc đài gắn bó với ông những đêm thức khuya dậy sớm.
Làm lụng vất vả.
Còn đây là chiếc điện thoại con trai ông mua tặng bố khi được lĩnh tháng lương đầu.
Cả hai vật dụng đều đã bị vỡ hỏng.
Hôm nay, ông mang chúng đến bỏ vào thùng rác thải điện tử.
Được đặt tại trụ sở của Ủy ban Nhân dân phường Quán Thánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Với niềm tin chúng sẽ được xử lý có hiệu quả. Những cái đồ điện tử nó là những vật vô tri.
Khi nó đã hỏng rồi, tôi để trong nhà đã lâu rồi.
Khi mà biết rằng có điểm thu gom rác thải để tái chế của phường Quan Thánh.
Tôi đã đem đến để bỏ vào để cho mọi người tái chế.
Hơn là đưa cho những người là buôn bán đồng lát.
Họ sẽ làm mất vệ sinh an toàn cuộc sống.
Chúng ta hãy cố gắng đem đến những cái điểm thu.
Gom rác thải về điện tử để giữ gìn cho môi trường và cuộc sống của con em sau này.
Mỗi năm, Việt Nam thải ra khoảng 120.000 đến 150.000 thiết bị điện và điện tử gia dụng.
Khoảng 200.000 đến 300.000 chiếc máy tính.
Đó là chưa kể đến số lượng điện thoại di động được thải ra khá lớn.
Các bo mạch mối hàn trong TV, tủ lạnh, máy giặt, pin.
Thường có chứa rất nhiều chất độc như trì, thủy ngân.
Đây là những chất độc có thể gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Ngoài ra, các kim loại nặng thường có trong linh kiện điện tử.
Còn có thể xâm nhập vào cơ thể người qua đường hô hấp và đường miệng.
Khiến cơ thể bị suy yếu hoặc ngộ độc.
Đồ điện tử hỏng thì để trong nhà là nó không được tốt cho những.
Thí dụ như là sức khỏe của con người này.
Rồi con cháu ở đâu nó nghịch rồi nó dỡ ra nó chơi.
Chẳng hạn thì không tốt lắm, không có lợi cho mình và cho mọi người.
Cho nên trong gia đình.
Cho nên là tốt nhất là mình.
Có một cái nơi mà để người ta thu gom này thì mình để vào đấy.
Nhìn nhận rác thải điện tử là một tài nguyên phong phú quý giá.
Một tài nguyên mà con người thay vì chi phí lớn cho việc đào.
Thiết kế hầm lò sâu hàng nghìn mét, phá ủi núi, sàng lọc đãi cát cực kỳ vất vả.
Thì chúng ta chỉ việc thu gom, bóc tách, xử lý bằng phương pháp khoa học.
Là đã có thể thu được khối lượng lớn vàng bạc và các kim loại quý hiếm khác.
Theo tính toán các nhà khoa học trên thế giới.
Rác điện tử có giá trị hơn cả quặng vàng.
Mỗi tấn phế thải linh kiện chứa lượng vàng nhiều gấp 17 lần so với một tấn quặng vàng. Rác điện tử là một tài nguyên quý nếu mà biết cách thu gom và tái chế sử dụng. Cho đến thời điểm này thì cũng đã phường đã tiếp nhận được khoảng 200 kg các cái phế liệu về điện tử. Bà con trong phường cũng đã nhận thức được vấn đề này, đã mang đến tận phường để thu gom thay vì cái việc chờ những người.
Lợi nhuận thu được từ việc tái chế rác thải điện tử là vô cùng lớn đối với tương lai của trái đất.
Bởi vậy, Liên Hợp Quốc đang kêu gọi các quốc gia hãy tăng cường khai thác nguồn tài nguyên từ phế thải điện tử.
Hy vọng những thùng rác điện tử như thế này sẽ được đặt ở nhiều địa phương nữa trên cả nước trong thời gian tới.